Sáng nay ngày 29 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã dẫn đầu đoàn lãnh đạo chính phủ.
Các bộ ngành trung ương tham dự lễ thông xe tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết. Phát biểu tại buổi lễ.
Thủ tướng nhấn mạnh công tác xây dựng đường cao tốc Bắc Nam đóng vai trò đặc biệt quan trọng.
Do đó phải đảm bảo đúng tiến độ đề ra.
Tuyến cao tốc Dầu Giây Phan Thiết dài 99 km, tổng mức đầu tư 12.500 tỷ đồng.
Quy mô 6 làn xe chia đều cho hai chiều riêng biệt, trong đó có 4 làn mặt cắt ngang và hai làn khẩn cấp.
Cao tốc này cho phép chạy tốc độ tối đa là 120 km trên giờ và tối thiểu là 60 km mỗi giờ.
Cao tốc Dầu Giây Phan Thiết có điểm đầu kết nối từ tuyến cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây.
Và điểm cuối tại nút giao đường Ba Bầu dẫn ra quốc lộ 1A thuộc địa bàn huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Việc nối tuyến và thông xe cao tốc tp Hcm Phan Thiết dài hơn 180 km đã rút ngắn thời gian đi từ thành phố Phan Thiết.
Giảm còn 2 giờ chạy xe. Trước đây cũng quãng đường này thường mất từ 5 đến 6 giờ.
Cũng nằm trong tuyến dự án cao tốc Bắc Nam, dự kiến trong tháng 5 tới sẽ đưa vào thông xe đoạn cao tốc.
Phan Thiết Vĩnh Hảo dài hơn 100 km và cuối năm nay hoàn thành đoạn Vĩnh Hảo Cam Lâm dài 78,5 km.
Tính đến giai đoạn hiện nay, cả nước đã có hơn 1.500 km đường cao tốc.
Để sớm hoàn thành tuyến cao tốc Bắc Nam, Thủ tướng quán triệt lãnh đạo các địa phương.
Đơn vị nhà thầu phải tập trung bằng mọi giá không để trễ tiến độ, có khó khăn phải tập trung tháo gỡ.
Trong công tác đền bù giải phóng mặt bằng phải lấy người dân làm gốc, đảm bảo quyền lợi của người dân.
Bên cạnh đó, đơn vị trúng thầu phải hạn chế tối đa việc chia nhỏ nhà thầu.
Vì điều này sẽ dẫn đến thủ tục rườm rà, tránh được trường hợp nhà thầu yếu kém không đủ năng lực gây ảnh hưởng đến tiến độ.
Cũng trong sáng nay, Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với tỉnh Thanh Hóa.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà tham dự lễ khánh thành.
Đi qua các tỉnh Ninh Bình dài 14,3 km, tỉnh Thanh Hóa.
dài 49 km, tổng mức đầu tư hơn 12 tỷ đồng.
Các dự án hoàn thành và đưa vào khai thác sẽ rút ngắn hành trình di chuyển.
Đẩy nhanh kết nối giữa các địa phương, giải quyết nhu cầu vận tải hành khách và hàng hóa giữa các khu vực phía Bắc Trung Bộ.
Cũng như từ Bắc vào Nam, đồng thời giảm thiểu tai nạn trên quốc lộ 1A.
Thúc đẩy nhanh việc phát triển các khu công nghiệp, du lịch dọc tuyến, tạo đà lớn để phát triển kinh tế địa phương.
Hôm nay là ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ giỗ tổ.
Và lễ 30 tháng 4, năm nay do có tới 5 ngày nghỉ lễ nên là nhu cầu về quê đi du lịch và nghỉ dưỡng của người dân tăng cao.
Tại thành phố Hồ Chí Minh trong sáng nay, hầu hết các tuyến đường cửa ngõ cao tốc ra vào thành phố đều chật cứng người xe.
Và nhiều nơi bị ùn ứ. Trong khi đó thì tại Hà Nội không xảy ra ùn tắc kéo dài, giao thông được đảm bảo.
Khu vực đường dẫn vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành Dầu Giây đi các tỉnh Đông Nam Bộ và miền Trung.
Ngay từ sáng sớm ngày 29 tháng 4, lượng phương tiện di chuyển khá đông đúc.
Do lượng xe dồn về quá đông, tại nút giao đầu vào cao tốc trên địa bàn thành phố Thủ Đức xảy ra ùn tắc kéo dài nhiều km.
Các phương tiện phải nhích từng chút một.
Chí Minh Vũng Tàu á. Bây giờ tôi về Vũng Tàu nhưng mà bây giờ tình trạng này là cái đường nó kẹt xe quá, đi không có được. Nên leo lên xe ngồi nó chờ mấy tiếng đồng hồ nữa thì thôi mình ở dưới đây rồi khi nào mình thấy vắng vắng thì mình về cho nó thoải mái.
Tại các bến xe trọng điểm ở thành phố Hồ Chí Minh, trong ngày đầu tiên nghỉ lễ, lượng hành khách qua bến tăng mạnh nhưng không ghi nhận tình trạng quá tải.
Ngày 28 đến ngày 30 thì khoảng 10.000, dự kiến là khoảng 10.000 lượt khách.
Thì qua đó thì bến xe miền Đông cũng đã phối hợp với các đơn vị để mà tăng cường thêm, để mà tăng cường những cái xe mà là tuyến từ những cái tuyến đường có hành khách thấp.
Để mà qua điều động hoạt động trên những cái tuyến đường cao, cụ thể như là những cái tuyến đường thuộc cái tỉnh Phú Yên hoặc là Ninh Thuận.
Rồi những cái tuyến Khánh Hòa để mà đáp ứng được cái nhu cầu những cái tuyến đường cao đó.
Còn tại Hà Nội, giao thông trong khu vực nội đô thông thoáng, các tuyến đường hướng ra ngoại thành, đường vành đai có hiện tượng ùn ứ nhẹ.
Trong sáng nay, một vụ tai nạn liên hoàn giữa 5 ô tô xảy ra ở khu vực gần Bảo tàng Hà Nội, hướng Mai Dịch, Linh Đàm.
Vụ tai nạn khiến giao thông trên tuyến vành đai 3 ùn tắc kéo dài tới khu vực cầu vượt Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Sau khoảng 1 giờ, cảnh sát giao thông đã giải tỏa hiện trường, phân luồng giao thông tránh ủn tắc cục bộ.
Va chạm thì đã được lực lượng chức năng giải quyết và cẩu kéo các phương tiện để đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở trên tuyến vành đai 3 trên cao.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ khuyến cáo người dân thứ nhất là đi đảm bảo khoảng cách, chú ý quan sát và đảm bảo cái tầm nhìn xe chạy. Và.
Cùng với nỗ lực tăng cường tuần tra, trực chốt, tổ chức phân luồng, điều tiết giao thông ở các tuyến đường, khu vực trọng điểm.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã tổ chức tặng nước uống, khăn lạnh, mũ bảo hiểm cho người dân lưu thông trên đường về quê nghỉ lễ.
Nhân dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương và kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam 30 tháng 4.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam.
Tổ chức các hoạt động văn hóa đậm sắc màu các dân tộc vùng cao Tây Bắc, Đông Bắc của cộng đồng các dân tộc Mông, Dao, Thái, Mường, Khơ Mú, Tày.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Mặc dù thời tiết có mưa nhưng tại không gian chợ vùng cao Tây Bắc, đông đảo du khách đã đến tham quan, giao lưu với đồng bào các dân tộc.
Qua các tiết mục dân ca dân vũ đã tạo nên sự gắn kết, thể hiện niềm vui, hạnh phúc của nhân dân trong ngày hội non sông thống nhất.
Kỷ niệm ngày 30 tháng 4, tôi rất là phấn khởi.
Nói đúng ra là tôi mới lên lần đầu tiên, nhưng mà tôi rất là thích từ ở ngoài cổng đi vào mà tôi chụp rất nhiều ảnh.
Chúng tôi ở cũng xa ngoại thành Hà Nội nhưng mà cũng bớt chút thời gian lên đây để vui với tất cả các bạn bè.
Về tập trung hội tụ tại đây là làng văn hóa của dân tộc.
Tại ngôi nhà chung 54 dân tộc.
Nhiều lễ hội truyền thống của đồng bào các dân tộc được tái hiện đặc sắc như lễ hội say sán của dân tộc Mông tỉnh Lào Cai.
Tết mừng chiến thắng của đồng bào dân tộc Nùng, lễ Han Khuống của đồng bào dân tộc Thái tỉnh Sơn La.
Với các nghệ nhân dân gian, việc truyền dạy các loại hình văn hóa này có ý nghĩa quan trọng trong đời sống của đồng bào các dân tộc.
Những cái nét gì mà nó thuộc về cái bản sắc văn hóa của mỗi dân tộc ấy.
mà cần phải
Mà cần phải lưu giữ lại cho đời sau ấy, chúng tôi đã có cái ý thức, tức là tổ chức cái việc truyền dạy ngay tại cái thôn bản, ngay tại các cái trường học từ tiểu học trở lên này, đã bắt đầu giáo dục các cháu về những cái môn nghệ thuật dân gian đấy rồi, nghệ thuật trình diễn đấy rồi. Về đây ấy thì chúng tôi chỉ tuyển một số gọi là đại diện cho các cái thế hệ khác nhau thôi. Cái lớp tức là cao tuổi cũng có, cái lớp trung niên có, cái lớp thanh niên có.
Bản thân em thì em vẫn luôn là một người mà rất là yêu thích văn hóa Mông và gìn giữ những văn hóa Mông, cũng luôn luôn học hỏi. Và đây, những cái lần biểu diễn như thế này cũng là một những lần mà chúng tôi được, các bạn trẻ chúng tôi được học hỏi thêm rất là nhiều về văn hóa của mình.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, kỷ niệm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, cùng hòa mình vào không khí của ngày hội non sông, đồng bào 54 dân tộc anh em đang tiếp tục lưu giữ bản sắc văn hóa truyền thống cách mạng.
Đó cũng là cách mà họ dạy cho con cháu mình đạo lý uống nước nhớ nguồn, tạo niềm tin sắt son một lòng với Đảng, với Bác Hồ kính yêu.
Thưa quý vị, sáng ngày 29 tháng 4, tại đền tưởng niệm các vua Hùng thuộc công viên lịch sử văn hóa dân tộc, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra lễ giỗ Tổ Hùng Vương năm 2023.
thưa quý vị sáng ngày hai mươi chín tháng bốn tại đền tưởng điệm các vua hùng thuộc công viên lịch sử văn hóa dân tộc thành phố thủ đức thành phố hồ chí minh đã diễn ra lễ dỗ tổ hùng vương năm hai nghìn hai mươi ba

thưa quý vị sáng ngày hai mươi chín tháng bốn tại đền tưởng điệm các vua hùng thuộc công viên lịch sử văn hóa dân tộc thành phố thủ đức thành phố hồ chí minh đã diễn ra lễ dỗ tổ hùng vương năm hai nghìn hai mươi ba